Chiều ngày 28 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án xà lan đâm sập cầu Gành.
Cách đây 2 năm, khiến tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại đình trệ trong vòng 3 tháng.
Hai bị cáo Phan Thế Thượng, 63 tuổi, chủ tàu và Trần Văn Giang, 36 tuổi, lái tàu, bị truy tố về tội đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông đường thủy không bảo đảm an toàn.
Giao cho người không đủ điều kiện điều khiển các phương tiện giao thông đường thủy và tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Trong buổi xét xử chiều ngày 28 tháng 3, hội đồng xét xử tập trung làm rõ vấn đề giám định thiệt hại do sập cầu Gành gây ra.
Ngày 29 tháng 3, phiên tòa tiếp tục diễn ra phần tranh luận giữa kiểm sát viên và các luật sư bảo vệ cho bị cáo.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về phiên xét xử.
Trước đó vào ngày 14 tháng 11 năm 2017, sau khi đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa đã trả hồ sơ, yêu cầu cơ quan công an điều tra bổ sung làm rõ các tình tiết về giá trị thiệt hại và đền bù cho người bị hại.
Đến ngày 28 tháng 2 năm 2018, phiên tòa sơ thẩm một lần nữa phải tạm hoãn do vắng mặt hội đồng định giá tài sản thiệt hại và một số đơn vị yêu cầu bồi thường thiệt hại.